Hà Nội thêm 15.114 ca mắc Covid-19 trong 24 giờ qua.
Sở Y tế Hà Nội vừa thông tin về tình hình dịch Covid-19 trên địa bàn thành phố trong 24 giờ qua.
Theo Sở Y tế Hà Nội, từ 18 h ngày 1 tháng 3 năm 2022 đến 18 h ngày 2 tháng 3 năm 2022.
Hà Nội ghi nhận 15.114 ca bệnh, 5.476 ca cộng đồng, 9.638 ca đã cách ly.
Bệnh nhân phân bố tại 512 xã phường thị trấn thuộc 30 trên 30 quận huyện thị xã.
Một số quận huyện ghi nhận nhiều bệnh nhân trong ngày.
Đông Anh 884, Hoàng Mai 878, Sóc Sơn 859, Nam Từ Liêm 834, Bắc Từ Liêm tám trăm.
Long Biên 808, Mê Linh 773, Thanh Trì bảy trăm.
Hoài Đức 693, Thanh Xuân năm trăm.
Đây là ngày có số ca bệnh nhiều nhất từ khi có dịch ở Hà Nội.
Trước đó, từ 18 h ngày 28 tháng 2 năm 2022 đến 18 h ngày 1 tháng 10 năm 2022.
Hà Nội ghi nhận 13 323 ca bệnh, 5 214 ca trong cộng đồng, 8 109 ca đã cách ly.
Cộng dồn số ca mắc tại Hà Nội trong đợt dịch thứ tư từ ngày 29 tháng 4 năm 2021 đến nay.
Là 303.561 ca.
Theo số liệu từ Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế cập nhật đến ngày 1 tháng 3.
Hà Nội có 593 352 bệnh nhân điều trị tại nhà, 912 bệnh nhân đang điều trị tại khu cách ly.
sáu hai trăm ba mươi năm bệnh nhân đang điều trị tại bệnh viện
Trong số ca bệnh nhân đang điều trị, có 3.840 f ở mức độ trung bình, 1.014 ca nặng nguy kịch.
Trong số các ca nặng nguy kịch, có 890 ca phải thở oxymax gọng kính.
Ca phải thở oxy dòng cao HFNC.
Ca thở máy không xâm lấn, 56 ca phải thở máy xâm lấn và 4 ca lọc máu.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Hà Nội đề nghị Sở Y tế chủ trì phối hợp với các quận huyện thị xã.
Phối hợp các bệnh viện trung ương đóng trên địa bàn thống nhất triển khai.
Để đảm bảo dành 50% số giường điều trị bệnh nhân nhiễm covid 19 trên địa bàn.
Trong tình huống số ca nhiễm tiếp tục tăng cao.
Các quận huyện thị xã phát huy mạnh mẽ phương châm bốn tại chỗ.
Tăng cường vai trò người đứng đầu chính quyền.
Cấp huy động thêm các đoàn thể chính trị, xã hội, các cơ sở, lực lượng thanh niên phụ nữ.
Để kịp thời bổ sung thành phần các tổ covid mười chín cộng đồng.
Tổ hỗ trợ quản lý và điều trị f tại nhà là cánh tay nối dài của chính quyền cơ sở.
Và phù hợp với tình hình của địa phương.
Tổ chức tập huấn quy trình tư vấn, chia sẻ kiến thức phòng chống dịch bệnh.
Các dấu hiệu, triệu chứng đầu mối, liên hệ, tư vấn chăm sóc.
Kịp thời phối hợp cán bộ y tế xử lý các tình huống phát sinh.
Đồng thời, chia sẻ học hỏi các mô hình hay của các đơn vị tổ chức phân công.
Các lực lượng phối hợp nhịp nhàng, tổ hợp thêm để giảm bớt áp lực.
Cho lực lượng y tế cơ sở tập trung vào công tác chuyên môn, quản lý, tư vấn.
Điều trị các đối tượng nguy cơ cao, phụ nữ có thai và trẻ em chưa được tiêm vaccine.
Có thể thấy con số thống kê về ca mắc mới đang liên tục leo thang.
Đỉnh điểm là Hà Nội chưa có ngày nào trong tuần qua ca mắc giảm dưới 10.000 ca một ngày.
Cùng với đó, theo số liệu chúng tôi có được hiện nay,
F đang điều trị tại nhà và khỏi bệnh khá nhanh do đã tiêm đủ vaccine ít nhất là hai mũi.
Tính riêng Hà Nội đang có 593.352 bệnh nhân COVID-19 điều trị tại nhà.
Trong số các bệnh nhân đang điều trị, có 3.840 f ở mức độ trung bình, 1.014 ca nặng nguy kịch.
Kể từ khi đợt dịch thứ tư ngày 29 tháng 4 năm 2021 bùng phát, Hà Nội đã có 288.447 bệnh nhân COVID-19.
Theo số liệu từ Cục.
Quản lý khám chữa bệnh Bộ Y tế, cập nhật đến ngày 1 tháng 3, Hà Nội có 593.352 bệnh nhân điều trị tại nhà.
Hai bệnh nhân đang điều trị tại khu cách ly, 6.235 bệnh nhân đang điều trị tại bệnh viện.
Trong số các bệnh nhân đang điều trị có 3.840 f ở mức độ trung bình, 1.014 ca nặng nguy kịch.
Trong số các ca nặng nguy kịch có 890 ca phải thở oxymax, gọng kính, 28 ca.
Phải thở oxy dòng cao HFNC, 36 ca.
Ca thở máy không xâm lấn, 56 ca phải thở máy xâm lấn, 4 ca lọc máu.
Theo thông tin từ Bệnh viện Thanh Nhàn, hiện tại cơ sở này đang điều trị 318 bệnh nhân Covid-19.
Đều là các trường hợp thuộc tầng 2 và tầng 3, hầu hết các bệnh nhân chuyển nặng đều là người cao tuổi.
Người có bệnh nền, chưa tiêm, tiêm chưa đủ liều vaccine covid mười chín.
Theo phân công của Sở Y tế Hà Nội, Bệnh viện Thanh Nhàn có thể tiếp nhận điều trị tối đa 350 F.
Theo số liệu cập nhật đến 7 giờ sáng ngày 2 tháng 3.
Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương hiện có 685 bệnh nhân COVID-19 đang điều trị.
Trong số này có 216 bệnh nhân nặng nguy kịch, 8 bệnh nhân phải can thiệp ECMO.
Sáu bệnh nhân phải thở máy, ba bệnh nhân thở HFNC.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Hà Nội đề nghị Sở Y tế.
Chủ trì phối hợp với các quận huyện thị xã phối hợp các bệnh viện trung ương.
Đóng trên địa bàn, thống nhất triển khai để đảm bảo dành 50% số giường điều trị bệnh nhân.
Nhiễm covid mười chín trên địa bàn trong tình huống số ca nhiễm tiếp tục tăng cao.
Các quận huyện thị xã phát huy mạnh mẽ phương châm bốn tại chỗ.
Tăng cường vai trò người đứng đầu chính quyền các cấp, huy động thêm các đoàn thể chính trị xã hội.
Tại cơ sở, lực lượng thanh niên, phụ nữ để kịp thời bổ sung thành phần các tổ covid 19 cộng đồng.
Tổ hỗ trợ quản lý và điều trị f tại nhà là cánh tay nối dài của chính quyền cơ sở.
Và phù hợp với tình hình của địa phương. Như vậy, để hạn.
Chế việc quá tải hệ thống y tế, lúc này người dân đã ý thức hơn về dịch bệnh, thậm chí nhiều người nhờ sự hỗ trợ.
Của nhân viên y tế, các hệ thống kênh truyền thông chính thống mà đã cùng gia đình mình vượt qua đại dịch.
Chúng ta hãy cùng chia sẻ kiến thức phòng chống dịch bệnh, các dấu hiệu triệu chứng, đầu mối liên hệ.
Tư vấn chăm sóc, kịp thời phối hợp với cán bộ y tế xử lý các tình huống phát sinh nha các bạn.
Vâng, câu chuyện gánh còng lưng của các cựu F0 hay những người may mắn chưa nhiễm COVID-19.
Đang được chia sẻ dần dần trên mạng xã hội. Hà Nội với số lượng lao động tinh hoa cũng đang phải chịu áp lực như thế.
Ngoài việc của mình, nhiều nhân viên còn gánh thêm việc của đồng nghiệp.
Áp lực môi trường tư nhân đã khắt khe thì đối với những cán bộ lãnh đạo, công chức, viên chức.
Người lao động trong các cơ quan nhà nước cũng đang phải gồng mình thay phiên làm việc sớm tối.
Từ sau dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022 đến nay, tình hình dịch bệnh Covid-19 trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Bùng phát mạnh với số ca nhiễm liên tục tăng cao.
Trong tuần qua, trung bình mỗi ngày Hà Nội ghi nhận 10.000 ca mới, tăng 135% so với 2 tuần trước.
Trong đó, có nhiều ca mắc trong cán bộ lãnh đạo, công chức viên chức, người lao động trong các cơ quan, công sở trên địa bàn.
Điều này dẫn tới nhiều bộ phận trong tình trạng thiếu người, phải có nhân viên từ các bộ phận khác hỗ trợ xử lý công việc thay.
Sáng mùng 2 tháng 3, tại khu hành chính liên cơ quan trên đường Võ Chí Công, Hà Nội, khá đông người dân.
Tới các cơ sở ngành.
Để giải quyết thủ tục hành chính.
Trong khu vực tiếp nhận hồ sơ, giải quyết thủ tục hành chính của Sở Xây dựng Hà Nội có 8 quầy làm việc.
Nhưng chỉ có 4 cán bộ thường trực.
Bà ô cửa tiếp nhận văn thư nhiều thời điểm không có nhân viên, cán bộ tiếp nhận hồ sơ và trả kết quả ngồi phía bên cạnh cho biết.
Người trực văn thư thường xuyên mới bị F đang điều trị tại nhà.
Khu vực này có người trực thay nhưng phải thực hiện cả những công việc khác nên không phải lúc nào cũng có mặt thường xuyên.
Điều động thêm nhân viên bộ phận khác hỗ trợ F giải quyết công việc qua trực tuyến.
Tại nhiều cơ quan công sở khác, nhiều cán bộ nhân viên cũng rơi vào tình trạng F phải điều trị tại nhà.
Ông Đặng Hữu Tiến, Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Nhật Tân, quận Tây Hồ cho biết.
Ông cũng chính là một trong những trường hợp F đang phải điều trị tại nhà.
Tại Ủy ban nhân dân phường, nhiều cán bộ khác cũng trong tình trạng tương tự.
Ông Tiến cho biết, để đảm bảo công việc, những cán bộ ở các bộ phận phải nghỉ điều trị covid.

Dân phường sẽ bố trí các cán bộ khác hỗ trợ công việc cho những người không có mặt trực tiếp.
Bên cạnh đó, các công chức F nghỉ tại nhà nếu không có triệu chứng thì vẫn phải làm việc trực tuyến.
Đối với bộ phận giải quyết thủ tục hành chính, Ủy ban nhân dân phường luôn bố trí cán bộ trực.
Để giải quyết các thủ tục của người dân không bị chậm, muộn.
Ngày cá nhân tôi điều trị Covid-19 tại nhà nhưng vẫn xử lý các công việc phê duyệt hồ sơ.
Văn bản mà các phóng viên chuyên môn trình lên.
Việc chỉ đạo được thực hiện qua hệ thống quản lý trực tuyến.
Một số văn bản giấy tờ khác thì nhờ cán bộ chuyển đến nhà để xử lý.
Để giải quyết công việc, phường phải điều động những cán bộ ở các bộ phận khác nhau.
Để xử lý công việc trực tiếp tại cơ quan khi những f khác nhau đang phải điều trị.
Với những cán bộ công chức là F0 đang điều trị tại nhà thì xử lý các công việc trực tuyến.
Và trao đổi với những người đang hỗ trợ công việc để tháo gỡ các vướng mắc nếu có.
Như vậy, để không ảnh hưởng đến việc giải quyết thủ tục hồ sơ của người dân.
Những cán bộ viên chức nhà nước đang nỗ lực từng ngày để giải quyết nhanh nhất.
Giấy tờ và thủ tục cho người dân.
Tình trạng này cũng diễn ra tương tự tại các điểm dừng xe buýt trên các tuyến đường lớn.
Như xã Đàn, Nguyễn Trãi. Đây là những điểm dừng xe buýt nổi tiếng đông đúc.
Vì gần khu dân cư và các trường đại học.
Thế nhưng, lượng người lên xuống trong giờ cao điểm sáng nay khá thưa thớt.
Việc tìm được một chỗ ngồi trống trên xe buýt trước khi dịch bệnh xảy ra là một điều khó khăn.
Nhưng việc nhìn thấy hành khách ngồi kín được những hàng ghế này.
Trong những ngày gần đây lại càng khó khăn hơn nữa.
Tuy nhiên, tình trạng vắng vẻ này mới chỉ diễn ra trong khoảng 3 đến 5 ngày gần đây.
Do tác động của dịch bệnh.
Theo đại diện Tổng công ty Vận tải Hà Nội Transerco, trong tháng 1 và tháng 2.
Mặc dù dịch bệnh diễn biến phức tạp, nhưng việc chạy lại 100% công suất xe.
Giúp cho lượng hành khách đi xe buýt và tần suất lượt chuyến xe buýt trong tháng tăng lên.
So với trước đó.
Tổng lượng khách vé lượt đạt 1,2 triệu khách.
Đặc biệt, lượng khách sử dụng vé tháng trong tháng 2 năm nay tăng lên thêm 15.
Lượt vé, đạt gần 29 vé do số học sinh sinh viên đã quay trở lại trường học trực tiếp.
Trái ngược với quang cảnh vắng vẻ trên các tuyến xe buýt, các chuyến tàu của tuyến đường sắt.
Trên cao Cát Linh Hà Đông vẫn giữ được một lượng khách ổn định so với trước đợt dịch.
Nhiều người đi tàu nhận định lượng khách không có biến đổi nhiều so với trước.
Bất chấp việc thành phố Hà Nội những ngày gần đây ghi nhận hàng nghìn ca nhiễm mới mỗi ngày.
Theo ông Nguyễn Hồng Trường, Tổng Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên đường sắt Hà Nội.
Từ ngày 8 tháng 2, khi học sinh trung học phổ thông đi học trở lại.
Hành khách tăng 1,5 lần so với trước Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Tới ngày 14 tháng 2, sinh viên một số trường đại học đi học trở lại thì lượng khách đã tăng gần gấp 2 lần.
Tuy nhiên, sau đó xảy ra tình trạng Covid-19 diễn biến phức tạp, các trường quay trở lại học trực tuyến.
Khiến lượng khách vãng lai giảm, chỉ còn khách đi làm bằng vé tháng. Nhìn chung, lượng khách có vẻ giảm nhẹ so với trước.
Dù đông hay vắng thì nhìn chung, người tham gia giao thông bằng phương tiện công cộng đều ý thức được nguy cơ.
Lây lan dịch bệnh và chuẩn bị tốt các biện pháp phòng chống dịch cho bản thân mình.